Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Bình quyết định cấp gần 8 tỷ đồng để duy tu, bảo dưỡng các công trình cấp nước sinh hoạt tập trung ở các địa phương, bảo đảm cấp nước cho người dân trong mùa hè.
Sẽ có 15 công trình cấp nước tại các địa phương được cấp kinh phí để sửa chữa, nâng cấp tăng công suất và bảo đảm chất lượng nguồn nước cung cấp cho người dân.
Tỉnh cũng hỗ trợ hàng trăm đồng hồ đo nước cho các hộ dân có hoàn cảnh khó khăn.
Trung tâm nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn tỉnh Quảng Bình phối hợp chặt chẽ với chính quyền địa phương và ban giám sát cộng đồng xã trong quá trình thực hiện duy tu, bảo dưỡng nhằm phát huy hiệu quả các công trình cấp nước sinh hoạt tập trung.